Kính chào quý vị. Liên quan đến vụ một cư dân ở chung cư Sài Gòn Riverside quận 7 bị chủ chó hành hung phải nhập viện.
Chiều qua, Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh có văn bản truyền đạt ý kiến của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức.
Tới các đơn vị có liên quan, yêu cầu khẩn trương xử lý vụ việc.
Trước đó vào ngày 4 tháng 2, Công an phường Phú Thuận phối hợp với Công an quận 7 tp Hcm giải quyết đơn của anh Nguyễn Hoàng Dũng.
Tố cáo bị một người khác hành hung tại trung cư Sài Gòn Riverside.
Đoạn clip ghi lại vào tối ngày 2 tháng 2, anh dẫn con trai đứng đợi thang máy tại sảnh trung cư.
Lúc này, chó của một người đàn ông đang thả rông không dọa mõm liên tục tiến lại gần con trai anh Dũng.
Do sợ con bị cắn nên anh Dũng đã lấy chân đẩy con chó ra.
Ngay lập tức, người chủ chó dùng tay đánh mạnh vào mặt khiến anh Dũng ngã xuống đất choáng váng.
Theo chẩn đoán của bác sĩ, bệnh nhân bị sưng bầm vùng gò má trái, chảy xước gò má trái.
Rách mí mắt trái phải khâu 5 mũi và vỡ mảnh răng cửa hàm dưới trái, ngực trái có vết sưng.
Nạn nhân đã có đơn yêu cầu giám định thương tích và xử lý đối tượng hành hung theo đúng quy định của pháp luật.
Mâu thuẫn trong việc tranh chấp danh giới đất.
Danh Vĩ Khang sinh năm 2004, trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Đã dùng dao chém ba người hàng xóm gây thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng đã bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Khang khai nhận giữa gia đình Khang và gia đình người cô ruột có mâu thuẫn từ trước trong việc tranh chấp danh giới đất.
Khoảng 15 h ngày 11 tháng 1 năm 2023, cô ruột của Khang cùng chồng và một số người thân đến phần đất tranh chấp để nhổ chuối do gia đình Khang vừa trồng.
Lúc này, bốn người trong nhà Khang ra cự cãi dẫn đến xô xát.
Thấy cha mẹ bị vây đánh, Khang chạy vào nhà lấy cây dao chém, làm ba người khác bị thương tích nặng, phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng đang tiến hành các thủ tục giám định thương.

Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ một cặp vợ chồng liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn với tổng giá trị tài sản trộm cắp trên 1 tỷ đồng.
Trước đó, vào những tháng cuối năm 2022, nhiều hộ dân trên địa bàn các huyện Krông Năng, Krông Bắc và Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk liên tiếp bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp, cậy phá két sắt lấy tiền vàng.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua quá trình khám nghiệm thì thể hiện là phương thức thủ đoạn hoạt động cũng như đối tượng, các đối tượng thực hiện rồi các cái tài sản chiếm đoạt cũng thể hiện rất là tinh vi và khả năng do một nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp gây ra các vụ án này.
với quyết tâm đấu tranh tội phạm đến cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắc đã xác lập chuyên án đấu tranh
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh đã bắt giữ thành công nghi phạm gây ra các vụ trộm trên là vợ chồng Phạm Văn Thông, 46 tuổi và Nguyễn Thị Hồng, 42 tuổi, trú tại xã Cư Né, huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và trả các khoản nợ nên vợ chồng Thông đã nảy sinh ý định đi trộm cắp.
Để thực hiện hành vi, Thông đã trộm một chiếc xe máy rồi lắp biển số giả vào làm phương tiện đi gây án.
Hàng ngày, hai đối tượng bịt kín mặt, chở nhau đi dò la. Khi thấy nhà dân nào sơ hở thì Hồng đứng ngoài cảnh giới, còn Thông đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Bước đầu, cơ quan công an xác định hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tại nhiều hộ dân ở các huyện Krông Năng, Krông Bắc và Ea Hờ Leo.
Theo lời khai của các bị hại, cặp vợ chồng này đã chiếm đoạt với tổng giá trị tài sản là trên 1 tỷ đồng.

Do cần tiền tiêu xài, Nguyễn Văn Tuấn điều khiển xe mô tô chở Trần Trọng Nghĩa, sinh năm 1987, chú thị xã Tân Châu, đi tìm tài sản để giật.
Khi phát hiện một người phụ nữ đang đi chợ, trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng 18K, trọng lượng 10 chỉ, trị giá 38 triệu đồng.
Tuấn điều khiển xe áp sát để Nghĩa giật sợi dây chuyền rồi tăng ga bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của bị hại, người dân gần đó đã kịp thời bắt giữ Tuấn cùng phương tiện và tăng vật bàn giao cho lực lượng công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú đang truy bắt đối tượng Nghĩa.
Ngang nhiên tổ chức đánh bạc ngay tại hội chợ ở xã Ea Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng Châu Tấn Phát và Võ Thành Đức cùng trú tại huyện Krong Pak đã bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Krong Pak bắt giữ.
Cụ thể, lực lượng công an đã bắt quả tang Châu Tấn Phát sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Grong Park đang tổ chức cho một số đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại gian hàng trong hội chợ được tổ chức ở địa phương.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 65 triệu đồng.
Cùng các vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Tám đối tượng có hành vi đánh bạc đã bị tạm giữ.
Cùng thời điểm trên, lực lượng công an cũng bắt quả tang Võ Thành Đức sinh năm một nghìn chín.
Cũng đang tổ chức cho 6 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại một gian hàng khác ở hội chợ trên.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền khoảng 20 triệu đồng cùng các phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Bình Phước đã đấu tranh hiệu quả với hoạt động tín dụng đen, khởi tố bắt giữ hàng chục đối tượng.
Quá trình điều tra các vụ án, cơ quan điều tra đã đưa ra ánh sáng nhiều ông trùm, bà trùm.
Cho vay tín dụng đen với lãi suất lên tới hàng trăm phần trăm. Cá biệt có trường hợp.
Lãi suất còn lên đến 1.460% một năm.
Cuối tháng 10 năm 2022 thì cũng phát hiện được một cái thông tin liên quan tới cái hoạt động đòi nợ ở tại cái địa bàn của thôn 3 của xã Bom Bo.
Thì đi sâu nghiên cứu rồi thu thập các thông tin tài liệu đây thì xác định cái người mà bị đòi nợ đó là anh Nguyễn Tiến Giang, sinh năm 1992 tại thôn Ba Bom Bo.
Từ thông tin này, tại một quán cà phê ở thôn 3 xã Bom Bo, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp công an huyện Bù Đăng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Bích Đào, 42 tuổi, ngụ tại địa phương, khi đang nhận số tiền lãi 30 triệu đồng của anh Nguyễn Tiến Giang.
Cơ quan công an đã mở rộng điều tra và xác định được nhóm đối tượng tại xã Bom Bo tổ chức hoạt động tín dụng đen và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Trong vụ án này, công an đã xác định được có người phải vay với lãi suất lên đến 1.460% một năm.
Khoản vay đầu tiên của em là 20 triệu, lãi suất là 1 triệu ngày 40, là cắt đầu trước 3 ngày là để lại là 2 triệu tư á, là lấy ra được có mười mấy triệu thôi. Thì cứ 3 ngày.
Với cách tính lãi theo ngày như vậy, tính ra anh Giang phải trả lãi suất tín dụng đen lên đến 1.460% một năm.
Lãi mẹ lại đẻ lãi con, vay hai lần, mỗi lần 20 triệu.
Nhưng chỉ từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, anh Giang đã trả cho Đào gần 500 triệu đồng và số tiền nợ vẫn còn 570 triệu đồng. Buổi tối hôm sau là chị gọi em lên nhà, là chị bắt em ký giấy nợ để em không chịu được, em không.
Chữ ký thì thằng Đạt là người yêu hay là cặp với chị Đào đó đánh em trong nhà của chị Đào.
Chỉ sau mấy tháng vay, anh Giang đã mất khả năng chi trả vì số tiền lãi hàng ngày tăng theo cấp số nhân.
Để đòi được tiền từ anh Giang, kẻ cho vay tín dụng đen đã dùng mọi cách tạo áp lực để ép con nợ phải trả tiền.
Phần anh Giang phải tìm mọi cách để trì hoãn trả nợ.
Bên cạnh sự đấu tranh, triệt xóa của cơ quan chức năng thì mỗi người dân cần chung tay trong phòng ngừa, tố giác tội phạm và vi phạm pháp luật tại địa bàn dân cư, góp phần xử lý triệt để nạn cờ bạc, làm trong sạch địa bàn, giữ gìn sự yên bình của những vùng quê.